Liên quan đến vụ án hình sự lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Ngày 6 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ tống đạt quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đỗ Thị Yến Phương và Phạm Ngọc Thùy.
Nhân viên xét nghiệm sinh học phân tử thuộc khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Từ năm 2017 đến năm 2021, hai bị can đã có hành vi kê khống nhu cầu sử dụng hóa chất tách chiết kit xét nghiệm viêm gan B, C, lao.
Để bộ phận mua sắm đặt mua hàng của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cụ thể, cấu kết với nhân viên công ty Việt Á làm khống hàng hóa bao bì nhãn mác giống hàng thật nhưng bên trong là nước lọc.
Thủ tục để bộ phận mua sắm trình ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ thanh toán đầy đủ giá trị lô hàng, trong đó có hàng khống.
Sau đó đề nghị công ty Việt Á chi lại giá trị hàng hóa khống đã thanh toán cho hai bị can để chiếm đoạt tiền của Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Với số tiền khoảng 800 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Công an huyện Sơn Động, Công an huyện Việt Yên.
Xác minh làm rõ hai trường hợp có hành vi chuyển cuộc gọi đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an sai quy định.
Từ khoảng tháng 11 năm 2022 đến tháng 2 năm hai nghìn.
Hai trường hợp ở địa bàn huyện Sơn Động và huyện Việt Yên vay tiền qua một số app trên điện thoại di động.
Sau đó thì bị các đối tượng của các app liên tục gọi điện đòi nợ, ghép ảnh vào các thông tin đòi nợ gửi cho bạn bè, người thân của mình.
Gây ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Nên hai trường hợp trên đã tìm cách chuyển hướng tất cả các cuộc gọi lạ đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an để không bị làm phiền.
Hành vi của hai trường hợp trên đã vi phạm quy định thu thập, sử dụng thông tin của tổ chức mà không được sự đồng ý.
Theo quy định của pháp luật và mức phạt vi phạm hành chính từ 5 đến 10 triệu đồng.
Dùng hung khí nguy hiểm tấn công lực lượng công an, 9 đối tượng đã bị công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận tạm giữ hình sự.
Theo công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, khi một nhóm trinh sát đang truy bắt Trương Khánh Phong trú tại phường Đạo Long.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm là đối tượng bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Thì một đối tượng điều khiển xe máy.
Chở Trương Khánh Phong tăng tốc lao thẳng về phía công an rồi tẩu thoát.
Phát hiện nghi can đang tụ tập trong một căn nhà hoang.
Tổ công tác đã triển khai phương án vây bắt 9 đối tượng.
Thu giữ 6 con dao tự chế, 12 cây mác, hai thanh sắt.
Riêng Nguyễn Khánh Phong cùng đối tượng điều khiển xe máy.
Qua đấu tranh khai thác thì 9 đối tượng khai nhận.
Trước đó Phong đã huy động cả nhóm mang theo hung khí.
Lùng tìm các trinh sát hình sự đang truy bắt Phong.
Đang trong thời gian cấm đi khỏi.
Nơi cư trú để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.
Huỳnh Minh Chiết trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Lại tiếp tục sử dụng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Đã ra lệnh bắt bị can Chiết để tạm giam.
Trước đó vào đêm ngày 7 tháng 9 năm hai nghìn.
Chiết cùng nhóm bạn gây ra một vụ cướp tài sản.
Và bị công an thành phố Long Xuyên khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tuy nhiên, trong thời gian tại ngoại do có mâu thuẫn.
Với nhóm của Ngô Kiều My.
Ngày 3 tháng 3 năm 2000.
Chiết tập hợp khoảng 20 thanh niên.
Mang theo hung khí đến một tiệm game.
Tìm My để giải quyết mâu thuẫn.
Vừa tới nơi, nhóm My phát hiện nên bỏ chạy.
Nhóm Chiết xông vào tiệm dùng dao tự chế.
Đập vỡ hai màn hình máy tính, hai màn hình game bắn cá.
Rồi cả nhóm lên xe chở nhau đến huyện Châu Thành.
Để tiếp tục giải quyết mâu thuẫn với nhóm khác.
Thì bị lực lượng công an phát hiện.
Bất chấp các phương tiện đang lưu thông.
nguyễn trung hiếu trú tại thành phố long xuyên
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã bất ngờ lao ra xô ngã nữ sinh.
Đang trên đường đi học rồi cướp xe máy tẩu thoát.
Với hành vi trên thì Hiếu đã bị công an.
Thành phố Ninh Bình điều tra.
Làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày sáu tháng ba.
Khi tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ trên tuyến đường.
Trần Nhân Tông, phường Ninh Phong, thành phố Ninh Bình.
Thì phát hiện người dân truy hô cướp.
Và đuổi theo nam thanh niên điều khiển xe máy.
Ngay sau đó thì tổ công tác cùng người dân truy đuổi và khống chế bắt giữ được đối tượng. Tại cơ quan công an, Hiếu.
Cướp chiếc xe trên của một nữ sinh.
Đang trên đường đi học rồi bỏ chạy.
Thì bị người dân phát hiện truy đuổi.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hôm nay Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an quận Gò Vấp.
Đã phong tỏa một đoạn đường Nguyễn Oanh.
Hạn chế phương tiện qua lại để tổ chức khám xét.
Tầng 8 tòa nhà Mộc Gia.
Số 238 242 Nguyễn Oanh.
Phường 17, quận Gò Vấp.
Là trụ sở chính của công ty F88.
Công ty tài chính chuyên cho vay với quy mô lớn.
Việc khám xét nhằm phục vụ.
Quá trình điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo ghi nhận, các khu vực ra vào tòa nhà nói trên.
Đã bị lực lượng chức năng phong tỏa.
Để phục vụ công tác khám xét.
F88 đã thuê tầng 7 và 8 của tòa nhà nói trên.
Để đặt trụ sở vào đầu năm 2022.
Công ty F88 chuyên cho vay tiền.
Có hàng trăm nhân viên tham gia hồi nợ.
Và trong thời gian qua bị dư luận phản ánh nhiều bức xúc.
công ty f tám mươi tám được thành lập năm hai nghìn mười bảy
Tự nhận là đơn vị cung cấp dịch vụ tài chính cá nhân.
Cầm đồ có quy mô và tốc độ phát triển nhanh nhất.
Tại Việt Nam.
Công ty có 830 chi nhánh trên toàn quốc.
Thời gian gần đây, Bộ Công an và Công an các tỉnh.
Liên tục triệt phá các đường dây thu hồi nợ.
Kiểu xã hội đen.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Sơn Động.
Công an huyện Việt Yên.
Vừa xác minh làm rõ hai trường hợp.
Có hành vi chuyển cuộc gọi đến số điện thoại.
Đường dây nóng của Bộ Công an sai quy định.
Từ khoảng tháng 11 năm 2022.
Đến tháng 2 năm 2023.
Hai trường hợp ở địa bàn huyện Sơn Động.
Và huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vay tiền qua một số app trên điện thoại di động.
Do chậm muộn chưa trả.
Nên các đối tượng của các app cho vay tiền này.
Đã sử dụng số điện thoại là sim giác.
Nhắn tin gọi điện đòi nợ.
Ghép ảnh và các thông báo đòi nợ gửi cho bạn bè.
Người thân, thậm chí có trường hợp.
Ở huyện Việt Yên đã trả hết số nợ rồi.
Nhưng các đối tượng vẫn liên tục gọi điện đòi tiền.
Do các đối tượng liên tục gọi điện đòi nợ.
Với tần suất nhiều hơn gây ảnh hưởng.
Đến đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Nên hai trường hợp trên đã tìm kiếm trên mạng.
Và chuyển hướng tất cả các cuộc gọi số lạ.
Đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an.
Để không bị làm phiền.
Điều này đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động tiếp nhận.
Xử lý tin báo của người dân đến đường dây nóng của Bộ Công an.
Hành vi của hai trường hợp trên.
Đã vi phạm quy định thu thập sử dụng thông tin.
Của tổ chức mà không được sự đồng ý.
Theo quy định của pháp luật.
Và mức phạt vi phạm hành chính là từ 5 đến 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, những ngày qua, hành động nhặt được.
Của rơi trả người đánh mất của em học sinh lớp 4.
Được công an xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đăng tải lên mạng xã hội.
Đã nhận được nhiều sự khen ngợi.
Hành động đó càng đặc biệt hơn.
Khi trùng vào đúng ngày sinh nhật của em.
Chiếc bánh sinh nhật đặc biệt.
Ở một nơi đặc biệt.
Trụ sở công an xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Có lẽ đó là một sinh nhật thật khó quên.
Với cậu bé Nguyễn Uy Hưng.
Tuổi, học sinh lớp 4A3.
Trường tiểu học Lê Minh Châu.
Xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cho hành động đẹp của mình.
Ngày 3 tháng 3, trên đường đi học về.
Hưng đã nhặt được chiếc ví.
Bên trong có 6 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều giấy tờ khác.
Ngay lập tức, em đã cùng với người nhà.
Đến công an xã Bình Châu trình báo.
Để tìm người đánh mất tài sản.
Điều đặc biệt là ngày hôm đó.
Cũng chính là ngày sinh nhật lần thứ 10 của em Hưng.
Món quà sinh nhật nhỏ nhưng ý nghĩa của các chiến sĩ công an xã Bình Châu.
Góp phần khích lệ, động viên.
Truyền thêm cảm hứng mạnh mẽ.
Về những điều tốt đẹp.
Và sự tử tế trong xã hội.
Thưa quý vị.
Tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Năm 2023 tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ.
Và Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng.
Nghiệp vụ 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Có 1.697 công dân được tuyển chọn.
Từ 10 tỉnh miền Trung.
Đây là những công dân đáp ứng đầy đủ.
Các yêu cầu về phẩm chất đạo đức.
Trình độ, lý lịch chính trị.
Để các chiến sĩ nghĩa vụ.
Phục vụ tốt yêu cầu công tác chiến đấu.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Công tác huấn luyện đã được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chuẩn bị kỹ lưỡng, khoa học và chuyên nghiệp.
Với đầy đủ các nội dung về chính trị.
Điều lệnh, quân sự, võ thuật.
Pháp luật và nghiệp vụ cơ sở.
Một buổi huấn luyện điều lệnh võ thuật.
Tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Từng động tác được hướng dẫn kỹ lưỡng.
Yêu cầu nắm bắt chắc kỹ thuật.
Tuân thủ đúng quy tắc quy định khi thao tác.
Với các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Võ thuật là môn học chiếm nhiều thời gian.
Trong khóa huấn luyện.
Để đảm bảo cho các chiến sĩ tập luyện.
Thuần thục ba bài võ thể dục.
Và các thế võ đối kháng.
Chiến thuật võ thuật công an nhân dân.
Đơn vị đã sắp xếp bố trí các giảng viên.
Có kinh nghiệm trong quá trình huấn luyện.
Để truyền đạt các nội dung cho học viên.
Khắc phục những khó khăn ban đầu, các chiến sĩ nghĩa vụ đã làm quen.
Với các thế võ, cường độ tập luyện.
Tại thao trường, chấp hành nghiêm nội quy.
Quy định và kỷ luật.
Trong quá trình huấn luyện.
Cả các đồng chí cán bộ quản lý.
Huấn luyện luôn.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Huấn luyện từ dễ.
Từ đơn giản đến phức tạp cho chiến sĩ.
Luôn uốn nắn tỉ mỉ cho các em.
Từng động tác nhỏ, chi tiết.
Những các cái môn.
Như một điều lệnh.
Môn võ thuật.
Cần đòi hỏi về kỹ thuật cao.
Những các động tác cử chỉ cử động nhỏ.
Động tác nhỏ.
Vì thế nên các đồng chí quản lý.
Huấn luyện luôn hướng dẫn tỉ mỉ.
Đến từng cử động nhỏ nhất.
Đến cho các em.
Được tham gia nghĩa vụ Công an nhân dân.
Là ước mơ từ bé của em.
Bây giờ được đứng trong hàng ngũ thực hiện.
Nghĩa vụ công an nhân dân.
Em cảm thấy rất vinh dự và tự hào.
Em mặc dù hơi khó khăn.
Hơi bỡ ngỡ.
Nhưng mà em cũng sẽ ra sức cố gắng học tập.
Rèn luyện để thực hiện tốt.
Nhiệm vụ được giao ạ.
Các chiến sĩ nghĩa vụ sẽ trải qua.
Khóa huấn luyện 3 tháng.
Với đầy đủ các nội dung về chính trị.
Điều lệnh quân sự võ thuật, pháp luật.
Và nghiệp vụ cơ sở.
Đây là nhiệm vụ lớn và quan trọng.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Để từng bước thay đổi, nâng cao.
Chất lượng nguồn tuyển đầu vào.
Lực lượng Công an Nhân dân.
Hướng tới mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Vì vậy, mọi công tác huấn.
Được đầu tư kỹ lưỡng, chuyên nghiệp.
Song song với công tác huấn luyện.
Các tân binh còn tham gia các môn thể dục thể thao.
Để nâng cao sức khỏe, tham gia sinh hoạt.
Chi đoàn với các hoạt động ý nghĩa.
Qua đó giúp mỗi chiến sĩ định hướng.
Tư tưởng, xây dựng ý chí quyết tâm.
Để nỗ lực hơn nữa trong học tập.
Rèn luyện, hoàn thành khóa huấn luyện.
Đạt kết quả cao.
Lúc đầu thì em còn nhiều bỡ ngỡ.
Nhưng được sự huấn luyện của các thầy.
Và sự tận tình cũng như các bạn bè.
Trang lứa thì em.
Đã dần quen với lại môi trường.
Và ngày càng phấn đấu.
Quyết tâm học tập để trở thành.
Một trong những chiến sĩ công an nhân dân.
Khi đứng trong hàng ngũ công an nhân dân.
Em rất là tự hào.
Góp một phần sức lực của mình.
Để xây dựng và bảo vệ đất nước, Tổ quốc của mình.
Em sẽ cố gắng hoàn thành.
Tốt hết tất cả các nhiệm vụ.
Từ những nỗ lực trong công tác huấn luyện công dân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Góp phần bổ sung cho lực lượng công an.
Một đội ngũ đảm bảo phẩm chất đạo đức.
Trình độ, lý lịch chính trị.
Đáp ứng yêu cầu trong công tác.
Giữ gìn an ninh trật tự trong tình hình mới.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội.
Đã tăng cường triển khai nhiều giải pháp.
Đấu tranh phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên.
Vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay, tình hình tội phạm.
Vi phạm pháp luật trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Từng lúc từng nơi vẫn còn diễn biến phức tạp.
Phản ánh tại địa bàn quận Hai Bà Trưng.
Đây là 5 đối tượng vừa bị công an phường Minh Khai.
Quận Hai Bà Trưng bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Theo báo cáo điều tra.
Vì thiếu tiền tiêu xài, các đối tượng.
Đã rủ nhau cùng đi cướp tài sản là xe máy.
Để thực hiện được hành vi.
Các đối tượng đã phân chia nhiệm vụ.
Và chuẩn bị các loại như gậy ba khúc, dao nhọn.
Để đe dọa bị hại.
Bọn em hẹn nhau ở Siều Cây.
Trắng chân.
Hẹn từng người ra một.
Để bàn chuyện cướp xe.
Em lựa chọn những cái xe đua.
Với cả xe không biển.
Vì lý do là xe không có giấy tờ.
Với cả dễ tiêu thụ.
Chín đối tượng này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Hai Bà Trưng khởi tố.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trong đó có 7 thanh niên.
Là sinh viên các trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Qua mạng xã hội.
Đinh Trí Dũng đã lập ra nhóm Ninja.
Để nói chuyện tán gẫu. Nếu.
Một trong số các thành viên có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Cả nhóm sẽ dùng tuyếp sắt, vỏ bia.
Gậy bóng chày hẹn đối phương đi đánh nhau.
Ngày 14 tháng 2.
Khi nhóm Ninja có mâu thuẫn với nhóm Minh Anh.
Trên mạng xã hội.
Và một nhóm do Hoàng Công Phúc cầm đầu.
Các đối tượng đã diễu qua nhiều tuyến phố.
Để gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
Kết quả của buổi hỗn chiến.
Nhóm của Phúc dùng tuyếp sắt gắn dao nhọn.
Chém vào hai người trong nhóm Ninja.
Khiến hai người bị thương nặng.
Qua khảo sát cũng như đánh giá.
Thì một số các sinh viên.
Của các trường là ngoại tỉnh.
Đến học và thuê trọ trên địa bàn.
Mà đã thành lập những cái nhóm hội.
Và hẹn đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự.
Trong đó đánh giá rằng.
Về nhận thức pháp luật.
Đối với lại các sinh viên.
Các trường là cũng chưa toàn diện.
Và chưa đầy đủ.
Các đối tượng này có độ tuổi rất trẻ.
Ham vui chơi, đua đòi.
Và thiếu hiểu biết pháp luật.
Nên chỉ cần kích động là sẽ nảy sinh ra các hành vi.
Gây mất an ninh trật.
Tự. Tuy nhiên, với tinh thần quyết tâm giữ vững địa bàn.
Thời gian qua, Công an quận Hai Bà Trưng.
Đã nhanh chóng điều tra xác minh.
Làm rõ và khởi tố các vụ án.
Bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Hai Bà Trưng.
Trong thời gian tới.
Rà soát các đối tượng.
Thanh thiếu niên hư.
Gia đình hoàn cảnh éo le.
Để đưa vào quản lý và thông báo.
Tăng cường phối hợp với phòng BC02.
Công an các quận tuần.
Tra kiểm soát, bắt giữ các đối tượng cố tình vi phạm.
Gây rối, gây mất an ninh trật tự.
Gây dư luận xấu trong nhân dân.
Để xử lý nghiêm.
Trước pháp luật.
Từ các vụ việc trên cho thấy.
Cần phải có chế tài mạnh đối với các trường hợp vi phạm.
Để đảm bảo tính răn đe phòng ngừa chung.
Về giải pháp lâu dài.
Cần phải tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật cho thanh thiếu niên.
Nhằm phát hiện ngăn chặn các nhóm thanh thiếu niên có.
Nhen nhóm làm côn đồ nhí trên địa bàn.
Đồng thời cần kết hợp hài hòa.
Trong việc giáo dục hoàn thiện nhân cách cá nhân.
Trang bị kỹ năng sống, kỹ năng điều chỉnh cảm xúc.
Cho các em.
Từ đó sẽ loại bỏ được các ý nghĩ tiêu cực.
Giúp các em định hướng đúng đắn.
Trong suy nghĩ và hành động.